Hiện nay tình hình dịch cúm gia cầm đang có những diễn biến hết sức phức tạp, đã làm cho nhiều hộ chăn nuôi gia cầm trên địa bàn tỉnh Quảng Trị luôn ở trong tình trạng lo lắng.
Thế nhưng với mô hình chăn nuôi khép kín, anh Trần Quang Vinh ở xã Triệu Sơn, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã có hơn 30 năm kinh nghiệm không để xảy ra dịch bệnh đối với đàn vịt của mình.
Đây là một trong những mô hình chăn nuôi cần được nhân rộng để bảo vệ đàn gia cầm hiện nay.
Một tháng, gia đình anh Trần Quang Vinh ở xã Triệu Sơn, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị nuôi hơn 20.000 vịt con, hơn 50.000 vịt thịt và hơn 2.000 vịt đẻ.
Mặc dù chăn nuôi với quy mô lớn như vậy, nhưng nhiều năm nay trang trại của anh Vinh vẫn an toàn về dịch cúm gia cầm. Vịt thịt thì cứ thả ra, thả vào trại để nuôi ở trên lò đem về thì khoảng 20 ngày là em phải tiêm phòng là vaccine. Rồi là coi như là đến khi xuất chuồng. Còn vịt vịt đẻ là cứ đến khi một năm là hai lần chích vaccine là H5N1, một lần mà là lấy phân xong là coi như là phải rắc vôi vôi nóng để mà xử lý trong chuồng trại rồi bơm.
Ngoài áp dụng các biện pháp phòng trừ dịch bệnh tốt, toàn bộ từ vịt thịt, vịt đẻ cho đến con giống của trang trại anh Vinh đều tự cung, tự cấp.
Thu nhập mỗi năm của gia đình anh.
Đạt hơn 500 triệu đồng từ việc bán vịt thịt và vịt giống.
Nguồn vịt giống của anh Vinh đã cung cấp cho nhiều địa phương trên khắp địa bàn tỉnh Quảng Trị. Từ cái mô hình này, cũng nhiều người dân cũng đã đến học hỏi.
Và tìm hiểu thêm kiến thức để phát triển chăn nuôi về hộ gia đình. Nên chỉ là cái việc dịch bệnh trong những năm qua là không xảy ra tại địa phương. Từ mô hình chăn nuôi khép kín và bền vững, không xảy ra dịch bệnh của gia đình anh Trần Quang Vinh.
Các hộ chăn nuôi gia cầm ở tỉnh Quảng Trị cần rút kinh nghiệm và có phương pháp chăn nuôi một cách hợp lý.
Đặc biệt là các khâu như tự tạo ra nguồn giống và phòng trừ dịch bệnh ngay từ lúc đầu.
Có như thế mới phần nào hạn chế được dịch cúm gia cầm xâm nhập vào trang trại của mình.